Trong lịch sử tiêm vaccine phòng COVID-19 cho tất cả người dân trong độ tuổi trên 18 tuổi từ tháng 7 năm nay cho tới tháng 4 năm sau. Trong bối cảnh dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì thông tin vui này đã liên tục được cộng đồng mạng chia sẻ trong những giờ vừa qua.
Vâng, 150 triệu liều vaccine sẽ được tiêm chủng đến toàn dân.
Nhằm làm tăng độ bao phủ vaccine với người dân để đạt được miễn dịch cộng đồng.
Đông đảo ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ hy vọng với chiến dịch tiêm vaccine lớn nhất này.
Dịch bệnh sẽ nhanh chóng được đẩy lùi và ngăn chặn để người dân sớm trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Quá tuyệt vời, Việt Nam ơi!
Hy vọng toàn dân cả nước đều được tiêm vaccine đầy đủ để miễn dịch cộng đồng.
Quá tuyệt vời, tôi ở thành phố Hồ Chí Minh vừa đăng ký tiêm chủng qua app.
Đang hồi hộp mong ngóng ngày được tiêm.
Mong có đủ vaccine để ai ai cũng được tiêm sớm, đẩy lùi được dịch bệnh, ổn định cuộc sống.
Trên thế giới, tình hình vaccine đang rất khan hiếm.
Nhưng chúng ta sau rất nhiều nỗ lực đã có hàng triệu liều vaccine phòng chống covid mười chín.
Cả dân tộc Việt Nam luôn luôn có niềm tin chiến thắng trước mọi kẻ thù, kể cả đại dịch COVID-19.
Đồng đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự vui mừng.
Cũng như sự lạc quan về chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Đây là chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử.
Với nhiều điểm mới so với các hoạt động tiêm chủng toàn quốc trước đây.
Theo đó, sẽ mở rộng nhóm ưu tiên tiêm vaccine lên 16 nhóm.
Với mục tiêu đặt ra là tiêm chủng nhiều nhất, nhanh nhất.
Mục tiêu lớn nhất của cái chiến dịch đó là làm thế nào để tiêm chủng cho mọi người dân.
Trong cái độ tuổi mà được tiêm vắc xin.
Để bảo vệ cho.
Tính mạng và sức khỏe của người dân.
Cái mục tiêu này thì ngay từ đầu chúng ta đã đặt ra.
Đối với tất cả những người trên 18 tuổi.
Và sau khi tính toán thì Bộ Y tế đã trình đối với Bộ Chính trị.
Đúng như là Chính phủ.
Và chúng ta đang cố gắng mua tới 150 triệu liều vắc xin để tiêm cho người dân.
Và đồng thời là chúng ta phải ưu tiên quan tâm tới tất cả những đối tượng mà chúng ta tiêm.
Và lần này một điều rất là quan trọng là chúng ta tiêm miễn phí cho toàn bộ người dân.
Để đạt được cái miễn dịch cộng đồng.
Hôm nay chúng ta có mặt ở đây với cảm xúc rất đặc biệt.
Đặc biệt của tâm tư và suy nghĩ hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh nơi nhân dân đang phải đối mặt.
Với những khó khăn, sự phức tạp hơn của dịch bệnh.
Nơi chúng ta cần thể hiện tấm lòng, sự đoàn kết và sự chia sẻ hơn bao giờ hết.
Nơi chúng ta cảm nhận được sự bao dung, nhân ái, cảm thông.
Và không ai bị bỏ lại phía sau trong dịch bệnh.
Không ai đứng ngoài cuộc trong việc tiếp cận vaccine.
Trên cộng đồng mạng, rất nhiều thông điệp ý nghĩa ngay sau lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Đã được cư dân mạng chia sẻ.
Người đứng đầu chính phủ kêu gọi sự đồng lòng, đoàn kết, ủng hộ và trách nhiệm cộng đồng của toàn thể nhân dân.
Để chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
Tinh thần và niềm tin đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Một lần nữa được cư dân mạng cùng nhau chung tay thắp sáng và lan tỏa.
Thủ tướng nói rất đúng, niềm tin vẫn phải có, nhưng phương pháp và cách làm mới quyết định tất cả.
Trong đợt dịch này, phải làm sao tiêm phòng được hết cho người dân mới mong sẽ hạn chế đợt dịch mới.
Tôi ở Nam Định và tôi xin nhường cho những người trong vùng dịch.
Tôi sẽ tiêm vaccine nếu ở nơi mình sinh sống xảy ra dịch hoặc vaccine đã được tiêm đầy đủ cho bà con vùng dịch.
Chúc mọi người sớm vượt qua đợt dịch này.
Mong dịch bệnh sẽ qua đi và cuộc sống sẽ trở lại cuộc sống tốt hơn.
Người dân Việt Nam chúng ta hãy tuân thủ mọi quy định phòng chống dịch.
Những lúc khó khăn như này, hãy thể hiện sự nhân ái, yêu thương đùm bọc lẫn nhau.
Xe vận chuyển vaccine và 63 xe tiêm chủng lưu động cũng đã chính thức đi vào vận hành.
Sẽ có các điểm tiêm chủng cố định và di động được tổ chức.
Tại các điểm tiêm, nhiều kịch bản đã được chuẩn bị sẵn sàng nhằm đảm bảo công tác sàng lọc.
Theo dõi sức khỏe sau tiêm.
Với những hỗ trợ từ các chuyên gia đầu ngành về điều trị cũng như dự phòng.
Trong chiến dịch tiêm chủng này, việc quản lý tiêm chủng sẽ được theo dõi qua sổ sức khỏe điện tử.
Cũng như cấp mã QR code cho người đã tiêm làm căn cứ cấp hộ chiếu vaccine sau này.
Xây dựng ứng dụng tiêm chủng và xét nghiệm covid mười chín.
Đồng đảo cư dân mạng đánh giá cao sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chú đáo đối với chiến dịch tiêm lịch sử này.
Theo tôi, nên lập các đội phản ứng nhanh đi đến các phường, xã, quận, huyện.
Tiêm chủng đối tượng ưu tiên xong rồi, bây giờ nên tiêm cho dân từng cụm.
Đề nghị tổ chức tiêm vaccine phải thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Tránh tình trạng tập trung quá đông, gây nguy cơ rất cao lây nhiễm covid.
Nơi nào chưa kịp sắp xếp tổ chức chặt chẽ thì chưa cho tiến hành tiêm.
Nếu không kiên quyết, chúng ta sẽ phải trả giá.
Dù được tiêm một mũi hay hai mũi vaccine, nhưng quan trọng nhất là thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Đừng chủ quan bởi virus luôn tiềm ẩn, nhất là thực hiện nghiêm quy tắc 5K.
Mong sao cái Tết năm nay mọi nhà được quây quần sum vầy bình an và không còn dịch bệnh nữa.
Rất tin tưởng vào thắng lợi của chiến dịch tiêm chủng phòng dịch bệnh này.
Hiện đã có tổng cộng trên 4 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Việt Nam đặt mục tiêu tối thiểu 50% người từ 18 tuổi trở lên được tiêm phòng vaccine COVID-19 trong năm 2021.
Và tới hết quý 1 năm 2022.
Trên 70% dân số được tiêm vaccine.
Sử dụng vaccine COVID-19 cho các đối tượng nguy cơ và cộng đồng được nhấn mạnh là biện pháp phòng chống dịch chủ động hiện nay.
Lạc quan, hy vọng và tin tưởng chiến thắng của chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử này sẽ giúp Việt Nam đẩy lùi dịch bệnh.
Đó là rất nhiều những ý kiến cư dân mạng được chia sẻ.
Còn bạn, suy nghĩ của bạn về vấn đề này ra sao?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng tôi
Xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính mới được ra vào địa phương. Hiện giấy xét nghiệm này đang được.
Hôm nay sẽ kết nối trực tiếp với tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa kiểm soát Bệnh viện Truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, thành viên tổ thông tin đáp ứng nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19. Xin chào tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái ạ. Thưa ông, hiện tại do diễn biến phức tạp của dịch bệnh nên một số tỉnh đã yêu cầu người dân khi đi lại hay là giao thương giữa các địa phương thì phải có giấy xét nghiệm COVID-19.
Chúng ta cần phải hiểu đúng giá trị của giấy xét nghiệm này như thế nào và tính an toàn cụ thể ra sao?
Ở đây chúng ta thấy rằng là để mà khẳng định một cái trường hợp có mang virus hay không thì có rất nhiều cái phương phương pháp.
Chúng ta cũng đã thấy trong thời gian gần đây chúng ta sử dụng hai phương pháp chính.
Đấy là xét nghiệm real time PCR để nhằm xác định xem có cái vật liệu di truyền của virus ở trong cái mẫu bệnh phẩm hay không.
Và cái phương pháp thứ hai đấy là xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Tức là tìm xem có cái protein của virus ở cái khu hầu họng hoặc là họng của bệnh nhân hay không.
Như thế có nghĩa rằng là các cái xét nghiệm mà như trong cái chúng ta đã đề cập ở đây.
Thì nó cho chúng biết rằng là cái người đó tại cái thời điểm mà xét nghiệm có mang virus hay không.
Và giá trị của nó sẽ là mang tính thời điểm.
Vâng, có thể hiểu là giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 này chỉ chứng nhận ở thời điểm xét nghiệm.
Nghĩa là không có thời hạn lâu dài.
Như vậy thì vẫn có thể xảy ra trường hợp lây nhiễm trong quá trình tiếp xúc đúng không ạ?
Rõ ràng chúng ta thấy rằng là.
Giá trị của xét nghiệm mang tính thời điểm có nghĩa rằng là sẽ có những người mà nhiễm trong quá khứ.
Mà bây giờ người ta xét nghiệm người ta không thấy nữa.
Thì đấy cũng là một cái kiểu, tức là hiện tại tôi đang không có virus.
Và không có virus thì cũng được coi như là không có mắc bệnh.
Một cái kiểu nữa là gì ạ?
Chúng tôi trót nhiễm virus rồi.
Thế nhưng mà tại cái thời điểm mà xét nghiệm, virus nó chưa đào thải ra nhiều.
Để mà cái xét nghiệm đó phát hiện.
Thì cũng vẫn bị coi là gì ạ? Một cái trường hợp xét nghiệm âm tính.
và cũng được coi là một cái trường hợp xét nghiệm âm tính
Một trường hợp an toàn.
Như vậy có nghĩa là cái tính thời điểm ở đây.
Nó chỉ cho biết tại cái lúc lấy mẫu thôi.
Còn sau đó cái người đó có thực sự an toàn hay không?
Thì cái tờ giấy xét nghiệm nó không cho chúng ta biết rõ về cái điều đó.
Vâng, một vấn đề đang được quan tâm hiện nay.
Đó là nhiều địa phương có quy định về thời hạn xét nghiệm không giống nhau.
Ví dụ như là Đồng Nai là 7 ngày.
Bà Rịa Vũng Tàu 5 ngày.
Bình Dương và Bình Phước thì chỉ 3 ngày.
Trong khi đó, Bộ Y tế vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể.
Xét nghiệm nào được sử dụng.
Và trong thời gian là bao nhiêu ngày?
Theo ông thì liệu điều này có dẫn tới.
Những cái khó khăn bất cập gì đối với người dân hay là ngành y tế không ạ?
Rõ ràng ở đây chúng ta thấy rằng.
Cái việc mà theo dõi người đến từ vùng dịch.
Nó sẽ không chỉ liên quan đến vấn đề là.
Cái xét nghiệm.
Cái kết quả xét nghiệm.
Mà liên quan đến cả một chuỗi các cái hoạt động theo dõi và giám sát.
Nếu mà chúng ta chỉ.
Căn cứ vào cái tờ kết quả xét nghiệm thì nó sẽ rất là nguy hại.
Và nó có thể dẫn đến cái tâm lý chủ quan.
Ví dụ tôi có kết quả xét nghiệm là âm tính đây.
Là tôi có thể đi khắp nơi.
Tôi có thể làm việc với nhiều người.
Tiếp xúc nhiều người.
Và tham gia vào những cái buổi đông người.
Thì cái đấy là hoàn toàn sai.
Bởi vì chúng ta cũng đã thấy.
Ở cái phần trên tôi đã giải thích.
Tức là xét nghiệm chỉ mang tính thời điểm.
Một người xét nghiệm xong.
Nhưng nếu mà người đó đã chót.
Phơi nhiễm rồi thì hoàn toàn có thể.
1-2 ngày sau người đó sẽ.
Biểu hiện và lúc đấy lại có thể lây nhiễm được.
Chính vì lý do đó cho nên.
Cái việc quy ra là.
2 ngày, 3 ngày, 5 ngày hay 7 ngày.
Nó không có nghĩa ở đây.
Trước đây khi chúng ta nói về những cái chủng virus cũ ấy.
Thì cái thời gian từ cái lúc mà.
Người ta phơi nhiễm cho đến lúc.
Người ta biểu hiện có thể là 5 ngày.
Hoặc là thậm chí 7 ngày người ta mới có thể.
Biểu hiện và có thể lây nhiễm được.
Thế nhưng mà đến cái thời điểm này.
Khi chúng ta thấy cái biến chủng Delta.
Thì 24 tiếng đồng hồ sau khi phơi nhiễm.
Thì một người đã có thể dương rồi.
Và 36 tiếng đồng hồ sau.
Họ đã có thể tiếp tục đi lây cho những người khác rồi.
Và vì vậy có nghĩa rằng.
Hôm nay tôi xét nghiệm âm tính.
Thì có nghĩa cái kết quả đó.
Cũng không có thể nào vượt quá.
Cái ngưỡng 36 tiếng đồng hồ.
Bởi vì biết đâu sau đó 36 tiếng đồng hồ.
Vì tôi đã đến cái điểm lấy mẫu đó.
Tôi tiếp xúc với một người.
Lây nhiễm tại cái điểm lấy mẫu đó.
Thì tôi đến lúc.
Tôi có kết quả vẫn là âm tính nhưng mà.
Ngày hôm sau tôi đi sang tỉnh khác tôi lại có thể lây được.
Chính bởi lý do đó.
Nếu mà chỉ căn cứ theo.
Một cái tờ giấy là không đủ.
Mà chúng ta sẽ phải kết hợp nhiều biện pháp nữa.
Để có thể theo dõi.
Và khống chế cái khả năng lây lan đi.
Của những người đi từ vùng dịch.
Vâng, rõ ràng là có những hạn chế.
Và cũng từ những hạn chế đó.
mà xảy ra hiện tượng làm giả.
Giấy xét nghiệm covid 19 mà trên thực tế.
Cũng đã xảy ra như là ở Tiền Giang.
Hay là việc lạm dụng giấy xét nghiệm.
Một cách tràn lan gây lãng phí.
Tập trung đông người thì cũng có thể dẫn tới.
Nguy cơ lây nhiễm.
Vậy nhìn rộng ra theo ông.
Để cái việc xét nghiệm covid mười chín.
Thực sự đạt được hiệu quả trong cộng đồng.
Thì đặt ra những giải pháp.
Và vấn đề gì từ thực tiễn?
Ở đây chúng ta thấy rằng ai là người cần phải lấy mẫu xét

Cái người cần lấy mẫu xét nghiệm.
Là những người mà.
Có nguy cơ.
Những người mà ở vùng nguy cơ.
Những người mà có khả năng tiếp xúc nhiều người.
Và những người có khả năng.
Bị lây từ những cái.
Cái người nguy cơ khác.
Và những cái người mà khi tham gia.
Vào các cái chuỗi sản xuất.
Hoặc là tham gia vào những cái chuỗi liên quan đến vận chuyển chẳng hạn. Thì.
Nên có cái sự sàng lọc thường xuyên.
Lúc đấy chúng ta sẽ không nói đến.
Vấn đề là.
Xét nghiệm mang tính thời điểm nữa.
Mà cái việc xét nghiệm này.
Nó phải mang tính hệ thống.
Ví dụ như là bác sĩ ở trong bệnh viện chẳng hạn.
Thì 3 ngày một lần.
Hoặc là hàng tuần đều được xét nghiệm.
Để đảm bảo rằng là họ an toàn.
Trước cái dịch bệnh và họ không lây nhiễm tiếp.
Cho những người khác.
Và những cái người mà liên quan đến cái chuyện mà.
Phải di chuyển từ vùng dịch sang những vùng khác.
Thì cái xét nghiệm đầu vào của họ.
Xét nghiệm đó có cái tính thời điểm.
Để họ có minh chứng.
Là về âm tính để đi sang vùng khác làm việc.
Nhưng mà vẫn phải hạn chế đến mức tối đa.
Cái chuyện tiếp xúc.
Và sau khi xong việc rồi lập tức quay trở về.
Hoặc đã khi đã đi sang vùng khác rồi.
Sẽ phải xử lý như một cái trường hợp.
Mà đến từ vùng dịch.
Và trong các quy định về những người đến từ vùng dịch.
Thì chúng ta đã biết là sẽ phải có.
Những biện pháp.
Ví dụ như cách ly.
Ví dụ như là tự cách ly.
Chứ lúc đấy không có căn cứ vào.
Giá trị của cái tờ xét nghiệm.
Để chúng ta cho phép người ta có thể đi lại tự do ở ngoài cộng đồng.
Vâng, hiện dịch bệnh.
Vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Và nhiều tỉnh thành thì cũng đã áp dụng.
Các biện pháp cứng rắn quyết liệt.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai thực hiện chỉ thị 16.
Một số tỉnh thì áp dụng chỉ thị 15.
Tại một số khu vực.
Vậy theo ông thì chúng ta cần phải tận dụng.
Quãng thời gian vàng này như thế nào?
Để phòng chống dịch bệnh.
Với những yếu tố và điều kiện nào đặt ra hiện nay? Rõ ràng đây chính là cái thời điểm mà rất là mấu chốt và cũng là thời gian vàng. Thì trước đây khi chúng ta nói về phòng chống dịch, khi chúng ta nói về cái làm sao để đuổi
Tốc độ lây của virus thì bao giờ thì chúng ta sẽ có cái khâu khoanh vùng, dập dịch và truy vết. Thì đây là cái thời điểm mà cực kỳ là quan trọng trong cái giai đoạn chống dịch này. Bởi vì.
Bây giờ khi mà các F0 lúc.
Giảm cái mức độ di chuyển rồi.
Các F0 tồn tại ở các cộng đồng.
Thì đây là lúc chúng ta đi tìm ra.
Những cái trường hợp lẩn khuất trong cộng đồng.
Với cái việc mà triển khai xét nghiệm.
Cũng như là với cái việc truy vết.
Một cách nhanh nhất có thể.
Thì cái mà chúng tôi muốn nói ở đây.
Tức là cái xây dựng những.
Cơ sở dữ liệu lớn.
Để làm sao chúng ta có thể.
Rà soát và không bỏ sót những vùng nguy cơ.
Và bằng cái việc thông qua những cái việc.
Làm sạch từng vùng một.
Thì chúng ta sẽ có thể là đưa hết những cái người.
Mà có nguy cơ.
Những người mà có thể đã nhiễm rồi trong cộng đồng.
Để được tiếp xúc với, tiếp cận với dịch vụ y tế.
Và từ đó làm sạch cộng đồng.
Thế thì cái việc làm sạch cộng đồng này.
Nó có hiệu quả hay không.
Nó có đạt được cái mong muốn.
Là chấm dứt dịch hay không.
Nó phụ thuộc vào cái việc là tốc độ của xét nghiệm.
Nhưng ở đây cái quan trọng không phải.
Chỉ có mỗi tốc độ, tức là bao nhiêu mẫu.
Được xét nghiệm trong một ngày.
Mà cái quan trọng ở đây là gì?
Cái mẫu đó có được lấy từ những người.
Thực sự là nguy cơ hay không.
Bởi vì khi chúng ta lấy được các cái mẫu.
Từ những người thực sự nguy cơ và chúng ta ưu tiên làm trước.
Để chúng ta làm sạch những cái đối tượng đó.
Để chúng ta đưa được hết những đối tượng.
Mà bị không may bị nhiễm.
Đến cái cơ sở điều trị.
Thì lúc đấy cộng đồng mới thực sự an toàn.
Và trong những ngày tiếp theo là những ngày duy trì.
Để chúng ta cắt từng cái chuỗi lây nhiễm một.
Và kết quả cuối cùng.
Đấy là toàn bộ các cái vùng.
Nó chuyển về trạng thái bình thường mới.
Chứ không còn là vùng nguy cơ nữa.
Cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.